Tình trạng vi phạm hành lang bảo vệ an toàn lưới điện hiện vẫn là vấn đề nhức nhối, đe dọa trực tiếp đến sự an toàn của hệ thống điện.

Từ đầu năm đến nay, sự cố lưới điện liên quan đến trò chơi thả diều ngày càng gia tăng, gây thiệt hại về kinh tế và đe dọa đến vận hành an toàn của các đường dây mang điện.
Tình trạng tái diễn vi phạm hành lang bảo vệ an toàn lưới điện cao áp.